Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, tính đến 20 giờ tối nay, mưa lớn trên diện rộng do hoàn lưu cơn bão số 3 đã gây cô lập hoàn toàn 29 xã của 5 huyện thị, thiệt hại 3.024 ngôi nhà, 1.114 ha lúa hoa màu bị ngập úng, 17 người chết mất tích, 9 người bị thương, nhiều tuyến quốc lộ tỉnh lộ bị sạt ta luy.
Tỉnh Yên Bái đang huy động các lực lượng để ứng cứu thiên tai, giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Xã Sơn Lương, huyện Văn Chấn là một trong những xã bị thiệt hại nặng của huyện Văn Chấn với 3 người mất tích, 1 người bị thương, 18 nhà bị sập và cuốn trôi hoàn toàn, 3 thôn bản bị cô lập.
Theo người dân phản ánh, sau nhiều ngày mưa to không ngớt, rạng sáng ngày 20 tháng 7, nước từ đầu nguồn các khe suối đã đổ về cuốn trôi người, nhà cửa và tài sản của nhân dân.
Chủ yếu tập trung tại bản Tủ, lũ đổ về vào ban đêm nên nhân dân xã Lương Sơn không kịp trở tay.

Lực lượng của tỉnh và huyện đã huy động tối đa mọi lực lượng để tìm kiếm người mất tích, sơ tán dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Với sự nỗ lực của lực lượng chức năng đã giải cứu được 7 người dân bị cô lập tại bản Tành Hanh, xã An Lương.
Huyện thì cũng rất là mong muốn có cái sự hỗ trợ của tỉnh, của các ngành, vì bản thân giao thông trên địa bàn bây giờ thì bị chia cắt ở rất nhiều điểm.
Và từ cái chỗ chia cắt đấy trên cái công tác khắc phục hậu quả nó cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Với cái tinh thần như thế thì cũng mong muốn được cái sự hỗ trợ, được cái sự chia sẻ của tất cả mọi người để giúp cho Văn Chấn sớm khắc phục được hậu quả.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái yêu cầu các sở ngành của tỉnh và huyện sẽ thành lập ngay sở chỉ huy hiện trường của tỉnh tại huyện Văn Chấn do đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh làm trưởng ban.
Hiện nay thì công tác mà chúng ta tập trung mà đầu tiên, ưu tiên đầu tiên là thực hiện cho cái công việc là cứu hộ cứu nạn, tổ chức tìm kiếm.
Cái trường hợp còn đang bị mất tích. Thứ hai là đồng thời với đó thì tiếp tục rà soát để di dời các cái hộ dân, các cái căn nhà mà đang ở những cái vị trí xung yếu, những vị trí mà có nguy cơ tiếp tục có thể chịu ảnh hưởng của lũ quét hoặc là sạt lở đất để di dời đến những cái vị trí an toàn.
Tiếp đó thì giải quyết cái vấn đề an sinh xã hội cũng như là chăm lo cho các cái gia đình có người thân bị chết, bị mất tích, người bị thương cũng như là các cái gia đình mà nhà cửa bị sập đổ hoàn toàn.
Và đồng thời ấy, thì thực hiện các cái giải pháp để mà sớm để mà thông luồng giao thông để tiếp cận với những cái địa bàn đang còn chia cắt, cũng như là kết nối cái hệ thống thông tin liên lạc và đồng thời với đó là giải quyết các cái vấn đề liên quan đến vệ sinh phòng chống dịch bệnh cũng như là bảo đảm an ninh trật tự trên các cái địa bàn.
Về trước mắt, tỉnh Yên Bái hỗ trợ cho người chết là 5 triệu đồng, 25 triệu đồng cho nhà bị sập, cuốn trôi hoàn toàn.
Hỗ trợ 15 kg gạo.
tỉnh yên bái hỗ trợ cho người chết là năm triệu đồng hai mươi năm triệu đồng cho nhà bị sập cuốn trôi hoàn toàn